Khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 6, hàng loạt căn nhà của người dân trên tỉnh lộ 826C.
Huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An bị sạt lở xuống sông.
Vụ sạt lở không gây thiệt hại về người nhưng đã gây thiệt hại lớn về tài sản.
Trước đó, các hộ dân khác đã được chính quyền vận động di dời đi nơi khác để đảm bảo an toàn. Nó cứ sạt từ từ từ từ xuống thôi, nước đang ròng.
Mới lấy đồ lên kịp thôi. Còn cái nào mà sạt quá thì bỏ luôn cho nó sạt luôn, chứ giờ đâu có làm được đâu. Mọi người hả dậy hết hồn, có người thì khóc, chạy ngang thì khóc om sòm.
Có người thì lật đật hỗ trợ nhau là mọi người đều khiêng kéo.
Nguyên cái dãy này ai cũng thấy sợ, sợ là ít bữa nữa nó sẽ đi luôn cái dãy của mình.
Tại vì dưới này em thấy cát nhiều lắm, không có được như đất như người ta.
Hiện tại thì chính quyền của huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã tổ chức là phong tỏa hiện trường.
Để mà đảm bảo an toàn ở cái hiện trường khu vực mà 5 căn nhà bị sạt lở.
Xuống sông Cần Giuộc.
Đồng thời là lên phương án hỗ trợ những hộ dân bị thiệt hại.
Ghi nhận vào chiều ngày 9 tháng 6, lực lượng chức năng của tỉnh Long An đã lập rào chắn.
Hai đầu đường, không cho các phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Phước Lại, sạt lở đã lấn đến mép đường tỉnh 826C.
Mặt đường xuất hiện nhiều vết nứt.
Khi nước sông rút, đoạn đường giao thông này có nguy cơ bị sạt lở.
Đây là tuyến đường chính kết nối các xã thuộc vùng hạ của huyện Cần Giuộc.
Nếu bị sạt lở, sẽ cắt đứt lưu thông vận chuyển hàng hóa của người dân và doanh nghiệp trong khu vực.
tài sản cũng như là người dân không được ở trên tuyến này nữa
Thì cũng chỗ địa phương cũng đã có cấm các biển báo và cũng đã có thông báo cho người dân là di dời và về cái tài sản cũng như là cái người dân là không được ở trên cái tuyến này nữa. Hiện địa phương đang làm báo cáo khẩn gửi các cơ quan chức năng.
Để xem xét thực hiện giải pháp khẩn cấp nhằm bảo vệ tuyến đường giao thông.